Thưa quý vị, có tuổi đời từ 16 đến 23, một nhóm đối tượng không học hành, không nghề nghiệp.
Thuê trọ sống tụ tập cùng nhau, không có tiền tiêu xài nên rủ nhau đi cướp.
Công an tp Hcm cho biết vừa triệt phá thành công băng nhóm chuyên cướp giật tài sản trên địa bàn.
Do Đặng Minh Tiến sinh năm 2000, ngụ tại quận 8 cầm đầu.
Thủ đoạn của các đối tượng là chạy xe máy thành từng nhóm.
Dạo quanh các tuyến đường vắng người qua lại, tìm người.
Chủ yếu là phụ nữ đi một mình, có đeo túi xách, tài sản dễ tiêu thụ như là điện thoại và tiền mặt.
Để đeo bám và chặn ép xe nạn nhân để cướp tài sản.
Tài sản cướp được cả nhóm bán lấy tiền, chia nhau tiêu xài và sử dụng ma túy.
Tại cơ quan công an, nhóm này khai nhận đã gây ra 9 vụ cướp khác bằng thủ đoạn tương tự.
Trên một số địa bàn ở tp hcm. Hiện vụ việc đang được công an tiếp tục mở rộng điều tra.
Tại Hà Nam, một vụ giải quyết mâu thuẫn đã khiến cho ba người bị thương tích.
Còn hai đối tượng.
Nguyễn Quang Hiếu và Nguyễn Hồng Sơn cùng chú tại phường Hoàng Đông.
Bị công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã ra quyết định khởi tố.
Ngày 18 tháng 6, sau khi nhận được tin báo của công an phường Đồng Văn.
Về việc tại cổng công ty WNC, khu công nghiệp Đồng Văn 3, phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên.
Xảy ra vụ đánh nhau gây thương tích, lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra.
Làm rõ hai đối tượng Hiếu và Sơn có hành vi cố ý gây thương tích cho ba nạn nhân.
Tại cơ quan công an, Hiếu và Sơn khai nhận do cùng làm công nhân tại công ty.
Trong quá trình làm việc đã xảy ra mâu thuẫn nên hẹn nhau ra cổng công ty để đánh nhau.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên đang điều tra mở rộng.
Xử lý các đối tượng còn lại theo quy định của pháp luật.
Mở tiệc rồi sử dụng ma túy, một nhóm đối tượng vừa bị công an thành phố.
Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định tạm giữ hình sự.
Trước đó, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Bắt quả tang Lê Thị Kiều Oanh, chú huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp phòng trọ của Oanh, lực lượng công an đã phát hiện 7 đối tượng.
Có hành vi tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bước đầu 7 đối tượng khai nhận đã góp được 7 triệu đồng.
Rồi rủ nhau mua ma túy của Oanh và mượn phòng trọ để tổ chức xả tiệc.
Liên quan đến clip một nam thanh niên lái xe máy bằng chân trên quốc lộ 1.
Trạm cảnh sát giao thông Suối Tre thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Xác nhận đã xác định được danh tính của nam thanh niên và mời người này lên làm việc.
Trước đó vào ngày 3 tháng 9, trên mạng xã hội xôn xao clip một thanh niên đội mũ bảo hiểm.
Mặc áo thun trắng và ôm cây đàn đi xe máy trên quốc lộ 1.
Đang chạy xe thì người này buông hai tay gẩy đàn, có lúc còn dùng chân điều khiển tay lái.
Vụ việc đã nhận được nhiều phản ứng của cộng đồng mạng vì cho rằng nguy hiểm đến tính mạng và người đi đường.
Thông tin từ Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển cho biết đã bắt giữ hai tàu vận chuyển.
Tổng cộng khoảng 75.000 lít dầu đeo trái phép trên khu vực biển Tây Nam.
Vào tối ngày 2 tháng 9, tổ công tác của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phát hiện hai tàu cá có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Và đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Theo lời khai của các thuyền trưởng, trên hai tàu đang vận chuyển khoảng 75 lít dầu đeo.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời di lý hai phương tiện.
Về cảng hải đội 401 tại thành phố Phú Quốc, Kiên Giang để tiếp tục điều tra xử lý.
Cái sĩ số học sinh và cái chất lượng thì đầu năm học tôi đã phải tìm hiểu từng hoàn cảnh của từng em.
Ví dụ như em nào là có bố mẹ ở nhà, em nào bố mẹ đi xa, em nào ở với ai.
Khi đến lớp thì hàng ngày các em được học kiến thức trên lớp.
Nhưng mà ví dụ buổi tối mà gia đình không có khả năng dạy thì có thể đưa các em đến trường, buổi tối tôi sẽ kèm cặp thêm.
Thế nhưng không phải điểm trường nào cũng có thể duy trì sĩ số lớp đông đủ.
Cùng với khó khăn đó thì hiện nay nhiều gia đình hộ nghèo, cận nghèo ở Hà Giang không đủ tiền mua sách giáo khoa cho con đến trường.
Vì vậy, nhiều trường ở Hà Giang cùng với công tác huy động, hỗ trợ chung tay của cộng đồng.
Thì các nhà trường đã chủ động ứng kinh phí cho các bậc phụ huynh đăng ký mua sách trước rồi hoàn trả sau.
Điều này vừa đáp ứng chương trình giáo dục phổ thông mới, vừa tạo sự yên tâm cho các gia đình.
Cái việc mà kiểm tra sách thì đến thời điểm này.
Ngành giáo dục đào tạo huyện Yên Minh cũng đã phối hợp với các thôn bản để rà soát tới từng học sinh.
Thì cái cơ bản đáp ứng sách giáo khoa thì ngay ban đầu thì cái số sách giáo khoa được đăng ký với nhà cung ứng.
Tức là của các phụ huynh học sinh đăng ký lựa chọn mua tại các nhà cung ứng thì nó đến thời điểm này nó cũng cơ bản là đã đảm bảo.
Năm học mới đã đến, một năm học được chào đón trong không khí hân hoan trên khắp các buôn xa bản gần.
Và cũng như bao thầy cô giáo, học trò, dù biết vẫn còn đó những khó khăn vất vả.
Thế nhưng mỗi người thầy nơi vùng cao biên giới tỉnh Hà Giang vẫn đang từng ngày góp công, góp sức với mong muốn đem con chữ đến gần hơn với các em học sinh nơi đây.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Mạnh Long, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại số 137/1 Đoàn Văn Bơ, phường 13, quận 4, tp Hồ Chí Minh về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Đinh Minh Sang.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Nguyễn Văn Khánh sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp An Thạnh, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.